Theo thống kê từ Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Hiện toàn thành phố có khoảng 2.900 điểm dừng chờ xe buýt, trong đó có 370 điểm dừng có nhà chờ.
Còn lại trên 2.500 điểm, người dân vẫn phải đội nắng dầm mưa chờ xe.
Đáng nói, tình trạng xả rác, tập kết rác thải sinh hoạt đang diễn ra ở không ít điểm.
Đã làm cho môi trường ô nhiễm, bộ mặt điểm dừng chờ thêm lộn xộn nhếch nhác.
Hàng loạt thùng gom rác được đặt ngay cạnh điểm dừng nhà chờ xe buýt.
Rác thải, nước thải đen ngòm từ các túi ly lông, thùng chứa chảy lênh láng ra lòng đường vỉa hè.
Bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Vào mùa nắng nóng, đây là môi trường thuận lợi để các loại muỗi.
Ký sinh trùng gây hại phát tán, gây ô nhiễm môi trường sống của người dân.
Thì em cũng thấy là người ta cũng để những cái xe rác ở gần cái trạm chờ xe buýt đấy ạ. Thì chắc là người ta cũng nghĩ là để ở đấy để người dân bỏ vào cho tiện.
Nhưng mà thực tế ra thì người ta để ở đấy thì người dân đi qua thì sẽ đúng là vứt vào đấy.
Và sẽ tạo một cái mùi cho những người ngồi ở trạm xe buýt đấy.
Nó ảnh hưởng là cái chỗ mà người ta chờ như thế thì nó có mùi vị này.
Hoặc là những lúc mà di chuyển lên xe.
Nhiều hành khách đã từng phàn nàn.
Đứng chờ xe buýt như một cực hình. Cái trách nhiệm lớn nhất là của các công ty xe buýt của Hà Nội thôi. Đấy là cái tài sản sở hữu của họ thì họ phải quan tâm cái việc đấy và họ phục vụ, họ làm dịch vụ để họ cung cấp cho người dân, họ còn được trợ giá của nhà nước mà thì họ phải quan.
Để phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Bên cạnh việc nâng cao chất lượng phục vụ.
Tăng lưu lượng vận tải, thiết kế luồng tuyến hợp lý.
Việc tạo môi trường xanh sạch đẹp cho hành khách là một trong những yếu tố tiên quyết.
Thế nhưng với tình trạng trên, nếu vẫn còn tiếp tục tiếp diễn.
Thì việc người dân dần xa rời với loại hình phương tiện này.
Số lượng khách hàng đi xe liên tục sụt giảm trong những năm vừa qua là điều không quá khó hiểu.